Để bảo đảm an toàn thực phẩm, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong dịp Tết Trung thu năm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn đã chủ động triển khai kế hoạch, phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn, tăng cường các biện pháp kiểm tra, kiểm định thị trường.
Trong thời gian trước Tết Trung thu, các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện thành phố trong tỉnh Lạng Sơn đã chủ động nắm tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi mua bán vận chuyển bánh trung thu và các thực phẩm không rõ nguồn gốc từ biên giới vào nội địa, đồng thời tăng cường quản lý địa bàn, lập danh sách các cơ sở sản xuất bánh trung thu, trực tiếp kiểm tra điều kiện vệ sinh cơ sở sản xuất, nhà xưởng, trang thiết bị, dụng cụ làm bánh.

Công an Lạng Sơn cũng phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra việc thực hiện các quy định về hóa đơn chứng minh nguồn gốc hàng hóa, ghi nhãn, niêm yết giá, điều kiện bảo quản, điều kiện vệ sinh nơi bày bán của các cơ sở kinh doanh bánh trung thu, lập biên bản xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, tịch thu các sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, sản phẩm hết hạn sử dụng.

Thu giá rẻ, nhập lậu không rõ nguồn gốc từ biên giới vào nội địa để tiêu thụ. Thời gian từ nay đến hết Tết Trung thu năm 2019, các lực lượng sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp kiểm tra chặt chẽ các mặt hàng thực phẩm, góp phần bảo đảm quyền lợi và an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần nâng cao tinh thần trách nhiệm trong việc phát hiện, tố giác các cơ sở sản xuất kinh doanh có những biểu hiện vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm, tuyệt đối không mua các sản phẩm kém chất lượng, không rõ nguồn gốc hoặc hết hạn sử dụng.